Trong khi đó, một xe tải chở nguyên liệu sợi thuốc lá trên cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ.
Cũng vừa được phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long chữa cháy thành công.
Được biết, xe ô tô tải trên chở khoảng 4,2 tấn nguyên liệu sợi thuốc lá, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 3,5 tỷ đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Văn Dững điều khiển xe ô tô tải lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Cần Thơ.
Tuy nhiên khi xe đang lưu thông trên đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ thì xe có dấu hiệu đi chậm lại nên ông Dững cho dừng xe để kiểm tra.
Lúc này, ông Dưỡng phát hiện có tiếng nổ và phát hiện lửa bốc cháy từ phía sau cabin nên ông đã dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng lửa vẫn cháy lan ra hàng hóa phía sau xe.
Ông Dững đã gọi điện đến lực lượng 114 công an tỉnh Vĩnh Long nhờ hỗ trợ.
Hai xe cùng 30 cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã được điều động đến hiện trường để dập lửa.
Và khoảng 20 phút chữa cháy thì ngọn lửa trên xe đã được dập tắt hoàn toàn, nhưng hàng hóa đã bị thiêu rụi.